Trong 6 tháng đầu năm 2020, số trường hợp phát hiện lao đã giảm tới 11% so với năm ngoái.
Một trong những nguyên nhân là do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Thông tin trên được đưa ra tại hội nghị giao ban dự án phòng chống lao 6 tháng đầu năm.
Trọng tâm công tác 6 tháng cuối năm 2023.
Được Bộ Y tế và các đơn vị liên quan tổ chức vào ngày hôm qua 17 tháng 8.
Chương trình chống lao vẫn duy trì mục tiêu triển khai công tác chống lao.
Tại 100% số quận huyện và 100% số xã phường.
Tỷ lệ dân số được chương trình chống lao tiếp cận đạt 100%.
Mạng lưới chống lao tiếp tục được mở rộng và củng cố.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, số liệu phát hiện của chương trình chống lao quốc gia.
Có xu hướng đã giảm mạnh 11% so với cùng kỳ năm 2019.
Do ảnh hưởng nặng nề của dịch covid 19 lên toàn cầu.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn nhưng các tỉnh thành cũng đã rất nỗ lực.
Triển khai các hoạt động khi chấm dứt giai đoạn cách ly xã hội.
Sáu tháng cuối năm 2020, chương trình tiếp tục duy trì triển khai các hoạt động thường quy.
Và các lĩnh vực chuyên môn ưu tiên như lao kháng thuốc, lao trẻ em, lao HIV.
Đẩy mạnh triển khai các can thiệp tích cực như phát hiện chủ động bệnh nhân lao.
Cho các nhóm nguy cơ, cộng đồng dân cư tại các khu vực khó tiếp cận.
Tăng cường sàng lọc chẩn đoán, điều trị lao tiềm ẩn.
Tiếp tục nghiên cứu áp dụng các công nghệ mới, thuốc mới.
Tiếp cận mới trong phòng chống lao tại Việt Nam.